Chân dung 5 cựu quan chức tỉnh Bình Thuận vừa bị bắt giam. Ngày 10 tháng 2, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ban hành quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam đối với 5 bị can, gồm Nguyễn Ngọc Hai, sinh năm 1962.
Phan Thiết, Bình Thuận, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận; Lương Văn Hải, sinh năm 1960, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận; Hồ Lâm, sinh năm 1960, nguyên Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Bình Thuận; Lê Nguyễn Thanh Danh, sinh năm 1980, nguyên Phó Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Bình Thuận.
Ngô Hiếu Toàn sinh năm 1977, nguyên Phó Giám đốc Sở Tài chính tỉnh Bình Thuận.
Cả năm bị can nêu trên đều bị khởi tố về tội vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Quy định tại khoản 3 điều 219 Bộ luật Hình sự năm 2015 xảy ra tại dự án khu thương mại dịch vụ và dân cư Tân Việt Phát 2.
Lô đất số 18, 19, 20 thuộc quỹ đất hai bên đường 706B.
Bị can Nguyễn Ngọc Hai, cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Sinh ngày 31 tháng 12 năm 1962, quê quán tại huyện Hàm Thuận Bắc, tỉnh Bình Thuận.
Trú tại số nhà 61 Thủ Khoa Huân, thành phố Phan Thiết.
Ngày 11 tháng 12 năm 2015, tại kỳ họp thứ 12 Hội đồng Nhân dân tỉnh Bình Thuận khóa 9.
Ông Nguyễn Ngọc Hai, Phó Bí thư Tỉnh ủy Bình Thuận đã được bầu giữ chức vụ Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Trước đó, ông Nguyễn Ngọc Hai từng giữ các chức vụ Giám đốc Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Bình Thuận.
Bí thư thị ủy thị xã La Di và từng là đại biểu Quốc hội khóa 11.
Vào tháng 8 năm 2007, lúc còn đương chức Giám đốc Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Bình Thuận.
Ông Nguyễn Ngọc Hai bị kỷ luật Đảng với hình thức cảnh cáo do để xảy ra vụ phá rừng La Dạ.
Ngày 24 tháng 8 năm 2021, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Bình Thuận tổ chức lễ công bố và trao quyết định nghỉ hưu trước tuổi đối với cán bộ lãnh đạo.
Theo đó, Ban Thường vụ Tỉnh ủy đã công bố và trao quyết định nghỉ hưu của Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Đối với ông Nguyễn Ngọc Hai, nguyên Phó Bí thư Tỉnh ủy, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Được nghỉ hưu trước tuổi kể từ ngày 1 tháng 8 năm 2021.
Bị can Lương Văn Hải, cựu Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận, sinh ngày 1 tháng 9 năm.
1960, trú tại phường Phú Thủy, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Ông Hải là Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận hai nhiệm kỳ liên tiếp.
Ngày 2 tháng 10 năm 2020, Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận đã triển khai quyết định nghỉ hưu đối với ông Hải.
Kể từ ngày 1 tháng 10 năm 2020.
Ông Hồ Lâm, nguyên Giám đốc Sở Tài nguyên Môi trường tỉnh Bình Thuận, sinh năm 1960.
Trú tại phường Xuân An, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
5 tháng 6 năm 2020, ông Nguyễn Ngọc Hai, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Đã trao quyết định nghỉ công tác chờ đủ tuổi hưu theo quy định đối với ông Hồ Lâm.
Việc này diễn ra sau khi hàng loạt lãnh đạo Sở Tài nguyên Môi trường tỉnh Bình Thuận nhận.
Các hình thức kỷ luật khác nhau về cả mặt Đảng và chính quyền.
Cụ thể, Tỉnh ủy Bình Thuận kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo đối với ông Hồ Lâm.
Do liên quan đến sai phạm đất đai nghiêm trọng xảy ra tại địa bàn thành phố Phan Thiết.
giai đoạn từ năm hai nghìn mười sáu đến hai nghìn mười tám
Trong thời gian giữ các chức vụ tỉnh ủy viên, bí thư đảng ủy, giám đốc Sở Tài nguyên Môi trường.
Giai đoạn 2016 đến 2018, ông Hồ Lâm đã thiếu kiểm tra, chưa thực hiện tốt chỉ đạo của Ủy ban nhân dân tỉnh.
Trong việc tăng cường kiểm tra, xử lý sai phạm để hình thành các khu dân cư tự phát.
Phá vỡ quy hoạch trên địa bàn thành phố Phan Thiết, tạo cơ hội cho các cá nhân trục lợi.
Gây thất thoát ngân sách nhà nước.
Ngoài ra, ông Hồ Lâm còn để cấp dưới ký hợp thửa, tách thửa và trực tiếp ký tách thửa đất.
Do cấp dưới chỉnh sai quy định.
Ông Lê Nguyễn Thanh Danh, nguyên Phó Giám đốc Sở Tài nguyên Môi trường tỉnh Bình Thuận.
Sinh ngày 20 tháng 7 năm 1980, trú tại phường Phú Thủy, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Ông Danh cũng bị Tỉnh ủy Bình Thuận kỷ luật bằng hình thức cách hết chức vụ trong Đảng.
Do liên quan đến những sai phạm đất đai xảy ra tại địa bàn thành phố Phan Thiết.
Cụ thể, trong thời gian giữ chức Phó Bí thư, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy.
phó giám đốc sở tài nguyên môi trường giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn mười tám
Ông Danh đã thiếu kiểm tra việc Ủy ban nhân dân thành phố Phan Thiết.
Cho chuyển mục đích sử dụng đất từ nông nghiệp sang đất ở nông thôn.
Trái quy định, không đúng quy hoạch sử dụng đất hàng năm đã được tỉnh phê duyệt.
Ông Danh đã trực tiếp ký tách thửa đất sai.
Và để giám đốc văn phòng đăng ký đất đai tỉnh ký hợp thửa, tách thửa đất sai quy định.
Không kịp thời phát hiện, xử lý việc chi nhánh văn phòng đất đai thành phố Phan Thiết.
Lập hồ sơ địa chính chuyển mục đích sử dụng đất về xác định vị trí, khu vực thửa đất.
Chuyển thông tin để Chi cục Thuế thành phố Phan Thiết tính nghĩa vụ tài chính không đầy đủ và thiếu chính xác.
Ông Danh chấp hành không nghiêm chỉ đạo của Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Về công tác quản lý nhà nước trên lĩnh vực đất đai, thiếu thận trọng, sâu sát trong giải quyết công việc.
Thiếu kiểm tra, chấn chỉnh việc triển khai thực hiện các văn bản chỉ đạo.
Ngăn chặn tình trạng hình thành các khu dân cư tự phát.
Ông Ngô Hiếu Toàn, Phó Giám đốc Sở Tài chính tỉnh Bình Thuận.
Sinh ngày 7 tháng 12 năm 1977, trú tại phường Phú Hải, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận. Ngày
Tháng 2 năm 2017, Chủ tịch UBND tỉnh Bình Thuận đã ký quyết định bổ nhiệm có thời hạn 5 năm.
Đối với ông Ngô Hiếu Toàn, giữ chức vụ Phó Giám đốc Sở Tài chính.
Trước khi được bổ nhiệm, ông Toàn là trưởng phòng tài chính hành chính sự nghiệp thuộc Sở Tài chính.
Sáng 11 tháng 2, Bộ Công an đã đồng loạt tổ chức khám xét nhà các bị can bị khởi tố.
Công ty cổ phần Tân Việt Phát được thành lập vào tháng 1 năm 2009 do ông Nguyễn Ngọc Phương.
Sinh năm 1974 làm tổng giám đốc, kiêm người đại diện theo pháp luật.
Đến tháng 3 năm 2018, công ty này tăng vốn điều lệ từ mức 68 tỷ đồng lên 300 tỷ đồng.
Trong đó ông Phương sở hữu 80% vốn điều lệ.
Ông Nguyễn Ngọc Phương còn đang đứng tên tại một loạt pháp nhân khác.
Như công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng thương mại và dịch vụ Vi Nam.
Công ty trách nhiệm hữu hạn An Thủy Mộc.
Công ty cổ phần Dịch vụ Thương mại Du lịch Hòa An.
Công ty cổ phần dịch vụ thương mại đầu tư Romana.
Công ty cổ phần địa ốc A Phan Thiết.
Công ty cổ phần Tân Địa Cầu.
Công ty cổ phần đầu tư Laric Holdings.
Ngoài ra, ông Phương cũng sở hữu lượng lớn cổ phần tại một số doanh nghiệp.
Như 98% vốn của công ty cổ phần bất động sản HHP.
Vốn điều lệ 500 tỷ đồng.
Vốn của công ty cổ phần đầu tư San Hô.
Vốn điều lệ 25 tỷ đồng.
Dự án khiến cựu chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận bị bắt.
Ông Nguyễn Ngọc Hai, sinh năm 1962 ở Phan Thiết, Bình Thuận.
Nguyên Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận cùng nhiều quan chức tỉnh Bình Thuận.
vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an khởi tố.
Bắt tạm giam do vi phạm quy định về quản lý.
Sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát, lãng phí.
Quy định tại khoản 3 điều 219 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Xảy ra tại dự án khu thương mại dịch vụ và dân cư Tân Việt Phát 2.
Lô đất số 18, 19 và 20 thuộc quỹ đất hai bên đường 706B.
Nay là đường Võ Nguyên Giáp, Nguyễn Thông, phường Phú Hải, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận đã nhiều lần tổ chức việc đấu giá.
Lô đất số 18, 19 và 20.
Với 9,26 ha thuộc quỹ đất hai bên đường DT706B của dự án Tân Việt Phát 2.
Đã được Ủy ban Nhân dân tỉnh phê duyệt phương án đấu giá.
Phương thức đấu giá là chung một gói đấu giá.
Theo hiện trạng đất thô và khách hàng trúng đấu giá.
Tự bỏ toàn bộ kinh phí để đầu tư cơ sở hạ tầng.
Xung quanh và bên trong phạm vi dự án.
Khu đất này đã thông báo bán đấu giá 6 lần.
Nhưng không có khách nào tham gia đấu giá.
Do khu vực này là nghĩa địa tập trung.
Còn nhiều hố sâu, bia mộ do việc di rời.
Mồ mả để lại, làm mất mỹ quan và thiện cảm.
Nên không có nhà đầu tư tham gia đấu giá.
Năm 2016, các sở ngành và trung tâm phát triển.
Quỹ đất tỉnh dự kiến làm lại giá.
Theo hướng giảm giá để đấu giá.
Ngày 16 tháng 1 năm 2017.
Công ty cổ phần Tân Việt Pháp.
Có công văn số 01 2017 trên CV tvp.
Xin chủ trương cho phép giao đất không thông qua hình thức đấu giá.
Đối với ba lô đất số 18, 19 và 20.
Thuộc quỹ đất hai bên đường dt 706 b.
Thành phố Phan Thiết.
Sau đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Giao đất, cho thuê đất đối với ba lô đất trên.
Cho công ty cổ phần Tân Việt Pháp.
Tuy nhiên, một cựu lãnh đạo.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận cho rằng.
Việc giao đất cho công ty cổ phần Tân Việt Pháp.
Nhưng áp giá đất năm 2013.
Có nguy cơ gây thiệt hại lớn cho ngân sách.
Vẫn theo vị cựu lãnh đạo tỉnh này.
Tháng 4 năm 2013.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Đã ban hành quyết định hệ số điều chỉnh giá đất.
Để tính thu tiền sử dụng đất.
Tiền thuê đất năm 2013 trên địa bàn tỉnh Bình Thuận.
Thì đất ở tại Phan Thiết.
Đã có giá 1,5 triệu trên mét vuông.
Đến tháng 7 năm 2016.
Bình Thuận tiếp tục cập nhật.
Điều chỉnh giá đất thì ở phường Phú Hải.
Thành phố Phan Thiết đã có giá.
1,6 triệu đồng trên mét vuông.
Do đó, việc Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Giao đất năm 2017.
Nhưng áp giá đất năm 2000.
Gây thất thoát hàng trăm tỷ đồng ngân sách.
Liên quan đến việc giao đất vàng.
Ở tỉnh Bình Thuận.
Ông Đặng Công Huẩn, Phó Tổng Thanh tra Chính phủ.
Đã ký kết luận về việc.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận giao hàng loạt lô đất.
Không qua đấu giá, bao gồm.
Khu dịch vụ du lịch cộng đồng biển quê hương.
Hamubay Phan Thiết.
Khu thương mại dịch vụ và dân cư Tân Việt Phát 2.
Trường mầm non Lê Quý Đôn.
Tại kết luận này, Thanh tra Chính phủ cho rằng.
Khu vực đất thực hiện dự án.
Khu thương mại dịch vụ và dân cư Tân Việt Phát 2.
Có nguồn gốc là đất nghĩa trang tập trung.
Sau khi di rời.
Thì còn nhiều hố sâu, tường và bia mộ.
Để lại làm mất mỹ quan và mang yếu tố tâm linh.
Nên không có nhà đầu tư đăng ký tham gia đấu giá.
Dù đã thông báo nhiều lần.
Từ năm 2013 đến năm 2017.
Do đó, đủ điều kiện.
Để Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận xem xét.
Cho thuê đất không qua đấu giá quyền sử dụng đất.
Vào ngày 18 tháng 11 năm 2000.
Trước thông tin báo chí phản ánh.
Về việc các dự án giao đất.
Cho doanh nghiệp không qua đấu giá.
Công khai gây thất thoát ngân sách.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận tổ chức họp báo.
Để giải đáp thông tin.
Tại cuộc họp báo, ông Nguyễn Đức Hòa.
Khi đó là Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Nhiều lần khẳng định.
Căn cứ khoản 3 điều 118 Luật đất đai năm 2013.
Và khoản 2, điều 3, quyết định số 10 trên.
2016 trên QD UBND.
Ngày 22 tháng 4 năm 2000.
mười sáu của Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Do ba lô đất trên đã đưa ra đấu giá 6 lần.
Nhưng không có người tham gia.
Nên Ủy ban nhân dân tỉnh giao đất.
Cho thuê đất đối với ba lô đất trên.
Cho công ty cổ phần Tân Việt Pháp.
Là đúng theo quy định của pháp luật.